Một vụ sạt lở đất đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, khiến cho một phụ nữ tử vong vì bị vùi lấp.
Vụ sạt lở xảy ra vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 10 tháng 6 tại thôn Đồng Quẻ, xã Minh An, thuộc khu vực Ta Luy gần với một xưởng chế biến gỗ.
Lúc này có hai người cùng với xe cải tiến đi lấy gỗ vào xưởng sản xuất.
Bất ngờ đất từ trên cao sạt xuống, một người chạy thoát, người còn lại không may bị đất vùi lấp.
Nạn nhân được xác định là bà Triệu Thị Biên, sinh năm 1966, ở thôn Đồng Quẻ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương đã huy động nhiều lực lượng, dùng 3 máy xúc cùng với người dân triển khai các phương án tìm kiếm.
Đến khoảng 8 giờ 40 phút cùng ngày, các lực lượng đã tìm thấy thi thể của nạn nhân.